Nhiều dự án đã được hoàn thành, góp phần tích cực hoàn thiện hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, còn nhiều dự án vẫn gặp khó về vốn, đặc biệt là vai trò của nguồn vốn có ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ của các dự án quan trọng này.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi xin mời quý vị và các bạn hãy cùng tìm hiểu về một dự án có vai trò rất quan trọng đối với người dân các tỉnh miền Tây, dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Tháng 11 năm 2009, cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận được khởi công xây dựng.
Đây là dự án trọng điểm được kỳ vọng sẽ giảm tải cho quốc lộ 1A, là một trong những tuyến đường huyết mạch kết nối vùng Tây Nam Bộ với thành phố Hồ Chí Minh và khu vực kinh tế trọng điểm phía Nam.
Dự án dài 51,1 km đi qua địa bàn năm huyện thị của tỉnh Tiền Giang.
Sau thời gian tạm ngưng, dự án tái khởi động vào đầu năm 2020.
Tuy nhiên sau đó lại gặp khó khăn liên quan đến phương án tài chính.
Có thể nói rằng cái dự án Trung Lương Mỹ Thuận thời gian vừa qua đình trệ, nó có những cái nguyên nhân chủ quan là phía năng lực của nhà đầu tư.
Nhưng nó có một cái nguyên nhân cũng rất là quan trọng khách quan, đó là cái nguồn vốn.
Trong thời gian vừa qua không kêu gọi được cái sự hỗ trợ của nguồn vốn, đặc biệt vốn tín dụng.
Cho nên là đây là một trong những khó khăn lớn nhất của các nhà đầu tư các công trình hạ tầng giao thông đường bộ Việt Nam theo cái phương thức PPP, đó là vốn vay.
Khó khăn về nguồn vốn là nguyên nhân chính khiến dự án này đình trệ.
Vì vậy, giải quyết nguồn vốn chính là điều kiện tiên quyết cho dự án.
Tháng 3 năm 2019, Chính phủ đã chấp thuận chuyển đổi cơ quan nhà nước có thẩm quyền đối với dự án từ Bộ Giao thông Vận tải sang Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Giúp địa phương chủ động trong việc phối hợp với nhà đầu tư là tập đoàn Đèo Cả giải quyết các vấn đề pháp lý của dự án.
Trong khi nguồn vốn còn chưa được khơi thông, chủ đầu tư dự án đã chủ động ứng 1.400 tỷ đồng và tỉnh Tiền Giang cũng ứng gần 280 tỷ đồng để giải phóng mặt bằng tiến hành thi công.
Trong 6 tháng, từ tháng 6 đến tháng 12 năm 2019, các nhà thầu đã triển khai thi công thêm 50 cây cầu, bắt đầu xử lý 45 km nền đất yếu.
Khối lượng thi công của dự án đạt 27%, tăng 17% so với một thập kỷ trước đó chỉ đạt có 10%.
Đầu tháng 12 năm 2019, nguồn vốn ngân sách 2.186 tỷ đồng hỗ trợ cho dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đã về đến tỉnh Tiền Giang.
Trong đó thì có 1.390 tỷ đồng đã được giải ngân cho doanh nghiệp dự án. Đây là nguồn vốn quan trọng giúp doanh nghiệp tiếp tục tập trung bắt tay vào thi công, đảm bảo tiến độ.
Thực hiện giải ngân liên quan đến công tác giải phóng mặt bằng thì đã chuyển hết cho chủ đầu tư và hoàn ứng lại của tỉnh Tiền Giang trước kia đã hoàn ứng công tác mặt bằng thì trên dưới là 1.770.
Còn lại khoảng 500 tỷ thì sẽ dự kiến bàn bạc cùng với nhà đầu tư BOT, công ty BOT sẽ đầu tư một số hạng mục công trình mà vừa qua Ủy ban tỉnh Tiền Giang có đề nghị bổ sung để phục vụ cho dân sinh và sản xuất của người dân trong khu vực vùng ảnh hưởng của dự án.
Niềm mong mỏi hàng chục năm trời của người dân miền Tây dần được đền đáp, chỉ mong sao công trình sớm hoàn thành để được chứng kiến sự đổi thay trên quê hương mình.
Gia đình cũng nằm.
Trong diện giải phóng mặt bằng thì cũng rất là đồng tình với anh em giải phóng mặt bằng, nó cũng không có gì, giá cả thì nói thực ra nó cũng không được cao lắm nhưng mà được cũng phải chăng.
Rồi anh em ở đây, bà con ở đây cũng rất là đồng tình và tôi cũng thường cũng hay vận động một số người để ủng hộ theo, để coi như là giá cả được, để tiến độ để nhanh hơn, giao mặt bằng cho công trình dự án được tốt hơn.
Mần một ngày nào đó tôi thấy cầu mà tôi rồi tới chừng đó tôi ra đi cũng được.
Phải không? Cũng tốt, cũng như tôi biết. Còn hai bác tôi thì không biết, thấy tội nghiệp. Mấy bác tôi ở trên này nè, cũng đi xuống hoài à, để coi coi coi cầu cao tốc mà như thế nào, cũng mừng lắm.
Theo như tôi thì theo như tôi biết là nó là như vậy. Hồi sáng giờ cũng tông xuống để dòm cho biết, nhưng mà thì thật dòm hoài không thấy.
Mình thấy đường cao tốc đó là cái công trình của quốc gia, mình phải nên làm. Cho nên là mình thấy người dân thì có trách nhiệm thì cũng ủng hộ.
Một phần nào đó về cái mặt tinh thần hoặc là về là giải phóng mặt bằng, đền bù gì đó thì chúng tôi cũng rất là đồng tình.
Để cho cái Việt Nam mình là có một cái những cái con đường nó sẽ tương đối với cái số dân của mình và cái là so với các nước khác thì mình cũng phát triển mạnh mẽ hơn.
Sau khi nguồn vốn ngân sách được giải ngân, công tác giải phóng mặt bằng được đẩy nhanh cùng với tiến độ thi công. Các mũi thi công đã triển khai với tinh thần quyết tâm về đích đúng tiến độ.
Vào cái thời điểm DCG vào thi công là từ ngày mùng 1 tháng 4 2019 đến nay thì là cơ bản trên gói thầu của xây lắp 6 là trên cái công trường phạm vi mà của đơn vị DCG thi công là hiện tại bây giờ là đơn vị đã hoàn thành tất cả các hạng kết cấu hạng mục phần dưới và phần trên là có lắp toàn bộ xong 5 nhịp dầm Subuti và đổ xong hai mặt cầu, thì khối lượng công việc khoảng tầm.
Sau khi dự án BOT cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận nhận được 1.390 tỷ đồng vốn hỗ trợ từ ngân sách nhà nước, tuy nhiên nguồn vốn tín dụng đóng vai trò quan trọng trong dự án này là nút thắt quan trọng cần được tháo gỡ.
Sau 5 tháng đàm phán, đến giữa tháng 12 năm 2019, dòng vốn này đã thực sự được khơi thông. Hợp đồng tín dụng cho dự án được ký lại vào tháng 12 năm 2019.
Có thể thấy rằng là với nguồn vốn tín dụng và hỗ trợ từ ngân sách, những nút thắt dai dẳng khiến dự án trọng điểm khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã cơ bản được tháo gỡ. Đây là dấu mốc quan trọng để dự án có thể hoàn thành theo đúng cam kết.
Vốn vay từ ngân hàng là một trong những nút thắt quan trọng của công trình trọng điểm này. Trước đó, dự án bị tắc do các ngân hàng phải rà soát lại các điều kiện giải ngân và khả năng đáp ứng của doanh nghiệp so với yêu cầu của ngân hàng.
Sau sự vào cuộc quyết liệt của Ngân hàng Nhà nước, hiện tại các thủ tục pháp lý cũng như những quan ngại về rủi ro trước đây từ phía ngân hàng đã được nhà đầu tư đáp ứng.
Là một con đường giao thông huyết mạch có ý nghĩa chính trị hết sức lớn, cho nên ngành ngân hàng cũng đã hết sức quyết tâm và rà soát lại các cái quy định cũng như là phối hợp với cả các ngân hàng thương mại, là phối hợp với chủ đầu tư là đánh giá các dự án.
Sau khi xem xét và thẩm định một cách hết sức là chặt chẽ và thống nhất các cái điều kiện thì ngân hàng.
Thương mại, bốn ngân hàng thương mại gồm có Vietinbank, Agribank, BIDV và VPBank đã thống nhất tài trợ cho dự án và ngày hôm nay tổ chức ký kết.
Và tôi cũng rất hy vọng rằng là sau khi đã ký kết hợp đồng đồng tài trợ giữa nhà đầu tư với cả các ngân hàng thì trong quá trình triển khai thì cố gắng làm sao để đáp ứng các cái điều kiện để tiến hành giải ngân theo đúng tiến độ, để đưa cái dự án vào theo đúng quy định mà đã được cam kết.
Đây là dự án như tôi nói là dự án trọng điểm.
Và đương nhiên thì Ngân hàng Công thương Việt Nam cũng như các hàng đầu tài trợ thì dưới sự chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước thì chúng tôi căn cứ vào hai cái nền tảng quan trọng.
Đó là tính khả thi của dự án và đó là chính là cái việc mà chúng tôi phải tuân thủ theo các quy định quản lý của pháp luật, các quy định chung trong vấn đề mà thẩm định cũng như là cấp tín dụng cho dự án.
Thì tất cả các việc này thì Ngân hàng Nhà nước trên cơ sở là cơ quan quản lý chuyên ngành trong ngành thì cũng đã có cái chỉ đạo trong ngành hết sức rõ ràng và hết sức cụ thể để đảm bảo thực hiện đúng.
Hai cái tinh thần đó.
Tổng vốn cam kết cho vay của bốn ngân hàng là 6.686 tỷ đồng, trong đó Vietinbank cam kết là 3.300 tỷ đồng, BIDV 1.500 tỷ đồng, Agribank 1.000 tỷ đồng và VPBank 886 tỷ đồng.
Theo doanh nghiệp dự án, hợp đồng tín dụng được ký kết với những điều khoản nới lỏng và hợp lý hơn.
Các đơn vị sẽ tiếp tục phối hợp để hoàn thiện hồ sơ thủ tục, phấn đấu giải ngân vốn tín dụng trong tháng 1 năm 2020. Cam kết là lo thu xếp đủ vốn để tiến hành giải ngân, đồng thời cũng sẽ phối hợp để làm sao.

Với hợp đồng tín dụng vừa ký kết, các doanh nghiệp dự án phải rà soát, đánh giá lại tiến độ những gói thầu để đảm bảo mốc thời gian.
Ngoài ra, chủ đầu tư cũng sẽ siết chặt quản lý chất lượng công trình, bảo đảm sử dụng hiệu quả nguồn vốn tín dụng cũng như vốn ngân sách. Với cái sự hỗ trợ như thế thì.

các đơn vị sẽ tiếp tục phối hợp để hoàn thiện hồ sơ thủ tục công trình bảo đảm sử dụng trong tháng một năm hai nghìn hai mươi